Đây không phải là lần đầu tiên dư luận lên tiếng về vấn đề quy hoạch đối với các cơ sở hóa chất trong khu dân cư.
Rất nhiều sự cố xảy ra đã đủ để vấn đề này được xem xét một cách nghiêm túc.
Nếu sử dụng hóa chất mà đúng quy định thì đã không xảy ra những sự việc như thế này.
Nhiều cơ sở rất chủ quan và không ý thức đúng và đủ trách nhiệm của mình trong việc đảm bảo an toàn trong quá trình tồn chứa, sử dụng hóa chất. Từ vụ cháy kho hóa chất tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Cường Việt, tổ 18, phường Thượng Thanh, UBND quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đang thực hiện rà soát toàn bộ các kho tàng hóa chất.
Của tất cả các đơn vị kinh doanh hóa chất trên địa bàn để có biện pháp phòng ngừa, phòng cháy, bảo vệ môi trường. Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội nhận định có dấu hiệu sản xuất hóa chất khi chưa được cơ quan chức năng cấp phép tại cơ sở này. Cư dân mạng cho rằng các đơn vị liên quan cần kiểm tra hoạt động sản xuất, kinh doanh hóa chất, kịp thời xử lý các vi phạm về an toàn, kinh doanh và sản xuất hóa chất tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Cường.

để có biện pháp phòng ngừa phòng cháy bảo vệ môi trường

kịp thời xử lý các vi phạm về an toàn kinh doanh và sản xuất hóa chất

hãy tiếp tục theo dõi tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình công an nhân dân

Thì sẽ tạo những cái điều kiện thuận lợi như thế nào để cho những cái lực lượng mà đang có cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở có thể phát huy được hết cái vai trò của mình, thưa ông?
Một mặt là chúng ta tập trung được lực lượng để chúng ta tổ chức tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện và sử dụng.
Vấn đề thứ hai đấy là cũng là điều kiện rất thuận lợi để chúng ta tập trung về tổ chức lại lực lượng.
Đảm bảo về điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị để cho lực lượng này hoạt động.
Đây là vấn đề thực tế trong thời gian qua cũng còn có nhiều tồn tại.
Vấn đề thứ ba nữa, nó đảm bảo sự phân công lực lượng và cái sự phối hợp của các lực lượng.
Tham gia giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở và bảo đảm quốc phòng.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân và quốc phòng toàn dân ở tại cơ sở.
Hiện nay thì Bộ Công an cũng đã có tờ trình chính phủ cũng như là đang xin ý kiến nhân dân.
Về dự thảo dự án luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Rõ ràng là việc làm này thì rất là cần thiết.
Từ đó thì tạo được những cơ sở pháp lý vững vàng giúp cho những lực lượng.
Đang tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở có thể phát huy được hết.
Cái vai trò nòng cốt trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đúng không ạ?
Với cá nhân tôi cho rằng là một chính sách mới ra đời.
Những quy định.
Trong dự án luật sẽ có nhiều ý kiến khác nhau.
Tuy nhiên, tôi cho rằng là với những yêu cầu về đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở trong tình hình hiện nay và gắn với việc Bộ Công an đang thực hiện.
Cái đề án tổ chức lại lực lượng công an ở cấp cơ sở.
Thì nó đảm bảo cái tính thống nhất và tính đồng bộ trong cái việc phân công.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Chúng ta thông qua được cái dự án luật này thì sẽ tạo cơ sở pháp lý.
Để chúng ta tập hợp nhân dân, các tổ chức để chúng ta xây dựng các mô hình phong trào.
Rồi chúng ta để người dân phát huy cái vai trò tự quản tại cơ sở.
Và phát hiện kịp thời, ngăn chặn những cái mâu thuẫn ngay từ trong nội bộ nhân dân.
Rồi những vấn đề.
Vi phạm pháp luật nhỏ ở dưới cơ sở để có thể xử lý kịp thời.
Tôi nghĩ đây là một cái sự hết sức là phù hợp trong cái việc chúng ta xây dựng cái dự án luật này.
Như ông đã phân tích rõ ràng là những cái lực lượng mà đang tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở thì có vai trò rất quan trọng.
Tuy nhiên trong thực tế thì lực lượng này gặp phải không ít những khó khăn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Vậy thì đâu là những cái điều kiện cốt lõi nhất cần có để giúp cho lực lượng này có thể thực hiện tốt nhiệm vụ được giao ạ?
Tôi cho rằng tổ chức một lực lượng, một cái mô hình thì phải có các điều kiện đảm bảo.
Đảm bảo về nhân lực, bảo đảm về ngân sách để cho các lực lượng hoạt động.
Cũng cho rằng có quan điểm cho rằng nó phát sinh về ngân sách.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ là khi đầu tư tính hiệu quả thì phải có cơ chế đảm bảo.
Phải có cơ chế duy trì và phải có sự thống nhất về mặt chế độ chính sách.
Tránh như hiện nay đấy thì chúng tôi thấy là tùy theo từng địa phương.
Tùy vào điều kiện của từng địa phương mà có cái phụ cấp cho cái lực lượng tham gia các cái hoạt động đảm bảo an ninh trật tự cơ sở.
Nó đảm bảo không thống nhất, không đồng bộ.
Thưa ông, vậy thì chúng ta nên nhìn nhận như thế nào về vai trò của cấp ủy chính quyền địa phương?
Cấp ủy chính quyền địa phương thì cần tạo những cái điều kiện thuận lợi như thế nào để trong cái thời gian sắp tới?
Những cái lực lượng mà tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở có thể làm tốt cái nhiệm vụ của.
Mình cũng như là khắc phục được những cái khó khăn mà trong thực tế đã gặp phải ạ.
Cấp ủy chính quyền địa phương các cấp thì rất quan tâm đến lực lượng này.
Tuy nhiên do điều kiện của từng địa phương cho nên nó bị hạn chế bởi cái đảm bảo cái yêu cầu mang tính chất tối thiểu để đảm bảo cái hoạt động này.
Chính vì thế khi ta làm cái luật này cũng chính nhằm giải quyết cái bất cập mà như tôi vừa nói.
Đấy là vấn đề đảm bảo cái tiêu chuẩn mang tính thống nhất.
Cho cái lực lượng này trên toàn quốc.
Tuy nhiên cũng phải có một cái cơ chế để các địa phương khác có thể tạo điều kiện.
Đối với lực lượng này, ví dụ như tôi thấy một số nơi thì có điều kiện và người ta.
Và những địa phương có những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh, một số cái địa phương ở phía Nam.
Thì người ta rất quan tâm đến cái lực lượng này.
Cho nên là chính vì thế mà khi ta làm được.
Cái luật này thì rõ ràng nó giải quyết được những cái bất cập.
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi ạ.